Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự các đối tượng Lê Văn Huy chú tỉnh Đồng Tháp, Trần Văn Đạt, Phạm Chí Nguyên cùng chú tại tỉnh An Giang.
Và cho gia đình bảo lãnh Trần Quốc Bảo trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 1, sau khi nhậu xong, các đối tượng trên đã cùng với hai người khác bàn nhau.
Mang theo hung khí đi tìm người thanh niên mâu thuẫn với Đạt để giải quyết mâu thuẫn nhưng không gặp.
Trên đường quay về, khi đến khu vực chợ Hoa Xuân trên đường Bùi Văn Danh thuộc phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Nhóm này có hành vi điều khiển xe rú ga, nẹt pô, lạng lách đánh võng, trên tay cầm hung khí và la hét gây náo loạn chợ Hoa Xuân.
Cùng lúc này, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của công an phường Mỹ Xuyên đã kịp thời phát hiện, khống chế.
Bắt giữ Huy, Đạt, Nguyên và Bảo cùng tang vật là nhiều hung khí.
Hiện vụ việc đang được đội điều tra tổng hợp công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra.
Xác minh truy tìm các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.